Trước tình hình mưa lũ gây thiệt hại cho tỉnh Quảng Ngãi, sáng nay Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã thăm tặng quà cho đồng bào bị thiên tai tỉnh Quảng Ngãi.
Thay mặt Đảng, Nhà nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh chia sẻ những mất mát thiệt hại mà Quảng Ngãi phải hứng chịu do thiên tai thời gian qua.
Đồng thời yêu cầu Quảng Ngãi phải thực hiện ngay những nhiệm vụ, cụ thể là hỗ trợ tích cực những gia đình bị thiệt hại nặng nề.
Những gia đình có người tử vong, bị thương, không để dân bị đói, bị rét, không để học sinh nghèo vùng lũ bỏ học, có kế hoạch chăm lo Tết cho bà con vùng lũ.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao 200 triệu đồng cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Ngãi để bước đầu khắc phục hậu quả thiên tai.
Đồng thời, trao hỗ trợ trực tiếp 20 suất quà cho 20 gia đình bị thiên tai huyện Mộ Đức.
Nhân dịp này, Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam cũng trao 200 triệu đồng cho Quỹ bảo trợ trẻ em Quảng Ngãi, trao 10 suất quà cho 10 học sinh nghèo vượt khó huyện Mộ Đức.